Tính đến 23 h 30 phút ngày hôm qua 26 tháng 8, Trung tâm Chỉ huy Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tp Hcm đã huy động tới 43 xe chữa cháy các loại và trên 300 cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Tới khu công nghiệp Tân Tạo để dập đám cháy lớn tại đây.
Đám cháy xảy ra tại kho xưởng rộng hơn 3.000 m2, là kho chứa hàng gia dụng thuộc công ty Sunhouse miền Nam.
Tại địa chỉ lô 8 10, đường số 1, khu công nghiệp Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Tiếp tục điều động lực lượng phòng cháy chữa cháy thuộc các quận của tp Hồ Chí Minh tới chi viện.
Mặc dù lực lượng chức năng đã rất tích cực thực hiện các biện pháp khống chế ngọn lửa.
Nhưng sau hơn 3 tiếng bùng phát, đám cháy vẫn chưa được dập tắt.
Thông tin chi tiết về vụ hỏa hoạn sẽ được chúng tôi cập nhật trong chương trình tiếp theo.
Mời quý vị theo dõi.